Ngày 18 tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức ký văn bản thông báo tạm thời ngừng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar cho đến khi có thông báo mới.
Lý do đưa ra là tp hcm đánh giá dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn còn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện, tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố xem xét ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar. Đồng thời, ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi thành phố ban hành bộ tiêu chí.
Các sở ban ngành và các đoàn kiểm tra liên ngành, cấp thành phố và cấp huyện, huyện đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền để mọi người dân và tổ chức, cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện, tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh ban hành quyết định 3900 quy định tạm thời các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Quyết định này cho phép cơ sở kinh doanh các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động ở cả ba cấp độ dịch thấp nhất, đồng thời khống chế số lượng khách cùng lúc tối đa 50% công suất ở địa bàn cấp độ 2.
Đối với địa bàn cấp độ 3, hoạt động không quá 25% công suất, dừng hoạt động quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Chiều ngày 17 tháng 11, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao, Sở Y tế.
Chủ trì họp báo thông tin về lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch covid mười chín.
Tại đây, ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm cho biết 20 h ngày 19 tháng 11.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng cả nước tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch.
Quận 1, quận 3, 4, 5, 8, quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, Tân Bình sẽ tổ chức thả đèn hoa đăng trên tuyến kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Và tuyến kênh Tàu Hủ Bến Nghé vào lúc 20 h 35 phút ngày 19 tháng 11.
Tàu, thuyền, xà lan đang lưu đậu tại các cụm cảng sẽ kéo còi tưởng niệm, các cơ sở tôn giáo, chùa, nhà thờ đồng loạt đánh chuông tưởng niệm vào 20 giờ 30 phút cùng ngày.
Đồng thời, thành phố vận động người dân tắt đèn, thắp nến tại khu vực công cộng, đường đi bộ, công viên, khu dân cư, căn hộ, khách sạn, văn phòng, nhà dân.
Vào cùng thời điểm đó để tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch.
Ông Vũ Trọng Nam cũng thông tin rằng tổng thời lượng truyền hình trực tiếp lễ tưởng niệm là 40 đến 45 phút.
Hiện, thành phố dự kiến thả hoa đăng tại hai địa điểm là chùa Pháp Hoa ở quận 3 và cầu Mống ở quận 4.
Ban tổ chức đã mời 50 thân nhân của những người tử vong do COVID-19 dự tại điểm cầu chính ở Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Các điểm cầu phụ tại 22 địa phương cũng sẽ mời thân nhân của người tử vong đến dự.
Thông tin về tình hình ca tử vong của tp hcm, ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Kể từ đầu đợt dịch thứ tư đến ngày 16 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 17.263 ca tử vong.
Đây cũng là địa phương có số ca tử vong cao nhất, chiếm 74% trong số 23.270 ca tử vong do COVID-19 trên cả nước.
Trong số các trường hợp tử vong, số bệnh nhân nữ chiếm đến.
Như vậy, số ca tử vong ở nữ cao hơn ở nam.
Ca tử vong trên 50 tuổi, trong các trường hợp tử vong có 38 trẻ em, 62 phụ nữ mang thai.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm thông tin thêm, ngành y tế có 3 trường hợp nhân viên y tế tử vong do covid mười.
Trong đó một bác sĩ và một điều dưỡng tử vong do lây nhiễm khi đang làm nhiệm vụ.
Với hai trường hợp nhân viên y tế mất trong quá trình tham gia công vụ.
Ông Nam cho biết nhà nước đã ghi nhận công lao và trao huân chương lao động hạng ba.
Phó giám đốc Sở Y tế cho biết.
Với Trung ương và đang chờ phản hồi về việc phong liệt sĩ cho nhóm này.
Nhiều thai phụ mắc COVID-19 trở nặng, nguy kịch vì chưa tiêm vaccine.
Thông tin trên được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết, Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương tp Hcm cho biết.
Mới đây, các bác sĩ bệnh viện Hùng Vương đã cứu sống thai phụ NTL sinh năm.

Được biết, thai phụ này chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín vì sợ sẽ ảnh hưởng đến thai nhi.
Trường hợp thai phụ L chỉ cần chậm xử trí là cả mẹ lẫn con đều có thể đối diện với khả năng xấu nhất.
Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết, trước đây không phải là trường hợp thai phụ duy nhất nguy kịch.
Do không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có nhiều thai phụ mang thai quý, thai hiếm trở nặng, nguy kịch vì mắc covid mười chín.
Hầu hết những trường hợp này đều không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã ký văn bản Sở Y tế tỉnh, thành phố, Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho phụ nữ có thai.
Bộ Y tế cho biết, ngày 10 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 43.
Qdbit về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó quy định tiêm cho phụ nữ mang thai.
Để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương giả soát danh sách phụ nữ có thai.
Từ mười ba tuần trở lên trên địa bàn quản lý, lập kế hoạch và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại các cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa sau khi giải thích nguy cơ.
Lợi ích và các đối tượng đồng ý tiêm chủng.
Cần ưu tiên cho các địa bàn, khu vực đang có dịch và lưu lượng y tế tuyến đầu.
Các đối tượng khác phù hợp với tình hình dịch thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Tổ chức tiêm vaccine phải đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trước, trong, sau buổi tiêm chủng.
Trong trường hợp cần chuyển đến các cơ sở tiêm chủng khác.
Cơ sở tiêm chủng tiếp nhận ban đầu phải hỗ trợ hướng dẫn người tiêm.
Đến cơ sở tiêm chủng một cách thuận lợi, hiệu quả.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho thai phụ, lợi ích nhiều hơn nguy cơ.
Đây là tin mừng cho hàng triệu bà mẹ đang mang thai vì tiêm vaccine covid.
Được coi là cách tốt nhất để hạn chế các nguy cơ suy hô hấp nặng.
Phải nhập viện hồi sức cấp cứu hay can thiệp kỹ thuật ECMO.
Thậm chí là tử vong mẹ và con nếu chẳng may thai phụ mắc covid mười chín.
Trước đó, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết.
Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương cho biết.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các thai phụ là rất cần thiết.
Thai phụ có nhu cầu oxy nhiều hơn bình thường.
Khi mắc covid mười chín, phổi bị tổn thương, dễ gây khó thở và suy hô hấp nhanh.
Nếu không can thiệp kịp thời sẽ nguy hiểm tính mạng cho mẹ và thai nhi.
Tiêm vaccine covid mười chín giúp thai phụ giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh.
Nguy cơ lây nhiễm cho người khác do virus khi vào cơ thể sẽ được dung hòa.
Và giảm bớt nồng độ lây nhiễm.
Nguy cơ chuyển từ mức độ nhẹ, trung bình sang mức độ nặng, nguy kịch.
Đồng thời, khi phụ nữ mang thai được tiêm ngừa, cơ thể sẽ tạo ra kháng thể chống lại virus.
Kháng thể đó sẽ đi qua máu cuống rốn và đi tới em bé.
Khi em bé được sinh ra cũng sẽ được hưởng kháng thể đó từ mẹ.
Nếu mẹ cho em bé bú, bé sẽ tiếp tục được hưởng thêm kháng thể thông qua mẹ.
Bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết.
Về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Lê Quang Thanh, giám đốc bệnh viện Từ Dũ chia sẻ.
Nhiều nghiên cứu cho thấy những thai phụ mắc covid mười chín có nguy cơ nhiễm trùng cao gấp 5 lần.
Nguy cơ suy hô hấp rất cao, nguy cơ phải vào hồi sức tích cực cao gấp 4 lần.
Tỷ lệ tử vong cao 22 lần những thai phụ không mắc covid mười chín.
Thai kỳ được xem là yếu tố nguy cơ độc lập, thậm chí được xem là một dạng bệnh lý nền mắc covid mười chín.
Vì thế rất nguy hiểm.
Bên cạnh đó, thai phụ mắc covid mười chín sẽ gặp các nguy cơ cao về sảy thai.
Sinh non, thai chậm phát triển, suy thai, tử vong sơ sinh cao.
Tỷ lệ phải nằm hồi sức tích cực cho cả mẹ và con là lớn và thời gian nằm viện lâu.
Bác sĩ Lê Quang Thanh nhấn mạnh, tiêm vaccine phòng covid mười chín còn có lợi ích rất lớn trong trường hợp.
Nếu thai phụ bị nhiễm virus, khả năng bị biến chứng nghiêm trọng nặng hoặc tử vong hầu như không có.
Các nghiên cứu hiện nay cho thấy nếu hoàn tất các liệu trình tiêm hai mũi và có đủ thời gian để phát huy hiệu quả.
Bảo vệ cơ thể của vaccine thì 100% không có tử vong và 90% không có biến chứng nặng.
Hầu hết những người được tiêm chủng đầy đủ không có biến chứng, nếu có thì rất nhẹ.
Phụ nữ mang thai là đối tượng dễ bị biến chứng nặng khi mắc covid mười chín.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thanh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Các nghiên cứu trên thế giới cho thấy phụ nữ có thai, không có thai và những người bình thường có nguy cơ mắc COVID-19 là như nhau.
Tuy nhiên, phụ nữ mang thai lại là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc covid mười chín.
Bởi trong quá trình mang thai, phụ nữ cũng có tình trạng suy giảm miễn dịch nhất định.
Tiếp đến, bản thân phụ nữ trong quá trình mang thai sẽ có tình trạng giữ nước trong cơ thể.
Có hiện tượng phù, phù niêm mạc đường hô hấp trên dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên dễ dàng.
Vì thế, khi mắc COVID-19, nguy cơ bệnh diễn biến nặng tăng nhanh.
Ngoài ra, nếu phụ nữ mang thai có bệnh nền hoặc ca bệnh như huyết áp, đái tháo đường.
Tim mạch, béo phì, bệnh mãn tính ở phổi hoặc trên 35 tuổi mới mang thai sẽ dễ gây ra biến chứng trong thai kỳ.
Cùng với những yếu tố trên, nếu mắc thêm COVID-19 thì nguy cơ biến chứng tỷ lệ của phụ nữ mang thai càng cao.
Khi diễn biến nặng hơn sẽ buộc phải nằm phòng hồi sức, can thiệp máy thở.
ECMO cùng với tỷ lệ cao, thậm chí có thể gây tử vong ở mẹ, nguy cơ cho thai nhi.
Đây là lý do các nhà quản lý, các nhà khoa học thấy rằng việc chăm sóc thai kỳ.
Đề phòng nguy cơ cho phụ nữ mang thai trước đại dịch COVID-19 bằng vaccine là cần thiết.
Các thai phụ nên tiêm vaccine covid mười chín trong bối cảnh dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị phải khám sàng lọc trước tiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Và chỉ định loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn của các nhà sản xuất đã đăng ký với Bộ Y tế.
Không chờ đợi lựa chọn vaccine.
Thực hiện việc theo dõi, hướng dẫn theo dõi sau tiêm chủng theo các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp tục tuyên truyền, vận động để phụ nữ có thai đủ điều kiện tiêm chủng tích cực.
Tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ.
Theo hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm vaccine covid mười chín của Bộ Y tế.
Phụ nữ mang thai, đang cho con bú chống chỉ định với vaccine COVID-19 Sputnik V.